Trong ngày mai, các tỉnh thành thuộc khu vực miền Bắc của nước ta phổ biến ít mưa.
Chỉ cục bộ ở các tỉnh vùng núi với lúc chiều tối và đêm.
Ban ngày thì trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Từ khoảng chiều tối và đêm ngày 19 trở đi thì khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ lại có xu hướng giảm dần về mức là 29 ba mươi hai độ trong ngày 20.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa vài nơi.
Cục bộ ở vùng núi trong chiều tối và đêm mai.
Ban ngày trời có nắng, có nơi xảy ra nắng nóng với nhiệt độ là 32 ba mươi năm độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó thì sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ trong ngày 19.
Sang ngày 20 thì khi mưa rông xuất hiện nhiều trên khu vực.
Thời tiết sẽ chuyển mát mẻ với mức nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thì thời tiết những ngày tới khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Ngày 18 và ngày 19 thì có mức nhiệt cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây là trên 35 độ.
Về chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rông nhiệt cục bộ.
Sang ngày 20 thì mưa rông gia tăng hơn trên khu vực.
Nên nhiệt độ sẽ giảm về mức là 29 ba mươi hai độ.
Trong khi đó về phía nam miền Trung.
Từ Đà Nẵng trở vào đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì mức độ nắng sẽ giảm bớt hơn.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ ở mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm mỗi ngày khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Về chiều tối và đêm thì khu vực này sẽ có mưa rào và rải rác.
Có nơi có rông.
Khu vực Tây Nguyên có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Từ ngày 19 trở đi thì mưa có xu hướng gia tăng hơn.
Khiến cho nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông rải rác trong ngày.
Lưu ý về chiều tối và đêm có mưa vừa mưa to.
Sang đến ngày 19 trở đi.
Thì mưa sẽ gia tăng trên khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là từ 30 đến 33 độ.